Mắt liên tục. Khi mình đi ra ngoài nắng ấy thì nhìn mọi thứ cứ mờ mờ, phải đeo kính mà vẫn cứ nhìn thấy mờ, xong một bên mắt thì nó hơi tức tức. Tia cực tím hay còn gọi là tia UV, tia tử ngoại, gây bỏng mắt, ảnh hưởng giác mạc, đục thủy tinh thể.
Đặc biệt hiện nay, tia cực tím xuất hiện ngày càng nhiều, khiến các bệnh về mắt có nguy cơ tăng cao hơn.
Mắt rất nhạy cảm với mọi sự va chạm, kể cả ánh sáng chiếu vào.
Nhìn lâu vào vật quá sáng, mắt sẽ nhanh chóng bị mỏi mệt và cảm giác nhức mắt xuất hiện.
Nếu nhìn vào ánh sáng mặt trời thì điều đó lại càng nguy hiểm hơn. UVB thì nó bị hấp thụ ở giác mạc và kết mạc, gây ra.
Cái bệnh lý ở bề mặt nhãn cầu nên mọi người sẽ có những cái cảm giác như là chảy nước mắt, cộm mắt và tổn thương của giác mạc, của kết mạc, hoặc là nó góp phần tạo nên cái bệnh mộng thịt ở mắt.
Tia UVA thì nó có bước sóng ánh sáng gần như là tia sáng nhìn thấy của mình nên là có khả năng đâm xuyên sâu vào trong mắt và gây ra những bệnh lý ảnh hưởng rất nhiều đến thị lực.
Trong đó thì có hai bệnh lý chủ yếu là đục thủy tinh và cái thoái hóa hoàng điểm.
Thậm chí nếu mà bạn bị tiếp xúc với cái tia UVA một thời gian mặc dù là ngắn thôi nhưng với cường độ cao thì nó sẽ gây ra những cái tổn thương rất cấp tính của hoàng điểm mà ảnh hưởng thị lực lâu dài.
Cường độ ánh sáng và nắng nóng được dự đoán mỗi năm một khắc nghiệt hơn.
Vì thế việc bảo vệ đôi mắt, làn da lại càng được chú trọng hơn bao giờ hết.
Tác hại đầu tiên của tia cực tím có thể gây bỏng mắt.
Nếu đứng ngoài nắng lâu và không có sự bảo hộ bằng kính râm, nón che đầu, chúng ta dễ mắc phải bệnh này.
Các chuyên gia khuyến cáo khi phải ra đường trong khoảng thời gian từ 10 giờ sáng đến 14 giờ chiều.
Người dân cần trang bị đầy đủ kính mát có chỉ số chống tia UV cao, cũng như lưu ý bổ sung nước uống đầy đủ.
Tránh tình trạng mắt bị khô dẫn tới những tổn thương nghiêm trọng cho mắt.
Quý vị và các bạn thân mến, xã hội ngày càng phát triển, áp lực học tập đối với trẻ em ngày càng lớn.
Trong khi cơ sở vật chất.
Các trường học chưa bảo đảm về chất lượng và tiêu chuẩn.
Thời gian học tập nghỉ ngơi không hợp lý dẫn đến tình trạng trẻ em mắc tật cận thị ngày càng gia tăng.
Với những hậu quả về thể chất và tinh thần cho thế hệ tương lai.
Thì việc phòng tránh tật cận thị học đường đang là một vấn đề cấp bách cần sự quan tâm của toàn thể xã hội.
Hiện nay con đang cận khoảng 1,5 iốt và con phát hiện ra từ hồi con học lớp.
Em đeo kính từ năm lớp 4 và em bị cận 2,75 độ. Có để.
Bên tay trái của con là 5 độ và bên tay phải của con là 4,75 độ ạ.
Nếu mà bỏ kính ra thì con thấy cảm giác kiểu như nó mờ hơn một chút so với đeo kính.
Bao giờ thì em cũng đeo kính, em chỉ không đeo kính trừ lúc ngủ.
Vì nếu mà không đeo kính thì mắt em không thể nhìn thấy.

Không có kính thì con thấy mờ ạ.
Hiện nay tỷ lệ học sinh mắc tật cận thị ngày càng gia tăng.
Đặc biệt ở trẻ em lứa tuổi đến trường và tập trung chủ yếu ở các thành phố lớn.
Thông thường lớp học nào cũng có khá nhiều học sinh bị tật cận thị.
Tật cận thị không chỉ khiến các em gặp khó khăn trong quá trình học tập.
Mà còn khiến các em gặp rất nhiều bất tiện khi sinh hoạt.
Nguy cơ trẻ bị tai nạn do mắt kính gọng kính đâm phải là rất cao.
Việc trẻ mắc tật cận thị ở lứa tuổi quá sớm sẽ có nguy cơ gây ảnh hưởng đến trí lực và thể lực của trẻ trong tương lai. Trẻ bây giờ phải đảm nhiệm một cái khối lượng học hành nó quá nặng nề, quá cái sức chịu đựng của con mắt, đồng thời lại có những cái thói quen sinh hoạt không khoa học. Ví dụ như là các cháu thích sử dụng máy tính bảng, điện thoại di động, trò chơi điện tử vân vân, thì tất cả những yếu tố đấy nó làm cho cái con mắt của các cháu nó sẽ nhanh chóng dẫn đến cận thị.
Đối với các em học sinh ở thành phố, do khoảng diện tích để vui chơi hạn hẹp.
Và cha mẹ lại thường ít dành thời gian cho các em.
nên các em không được tham gia nhiều vào các hoạt động thể chất ngoài trời.
Điều này cũng vô tình khiến trẻ dành quá nhiều thời gian sử dụng các thiết bị điện tử.
Như tv, máy tính hay điện thoại thông minh.
Ánh sáng xanh từ các thiết bị này cũng góp phần làm giảm thị lực của các em.
Cái biểu hiện rất gợi ý như là các cháu khi xem bất kỳ một cái vật gì thì bao giờ cũng muốn dí sát vào.
Như là trẻ hay đưa sách vở sát vào mắt hoặc là ngồi sát vào tivi thì mới nhìn được.
Và đồng thời thì các cháu hay có động tác là nheo mắt và hay dụi mắt, chảy nước mắt.
Và có nhiều cháu thì học hành nó gặp khó khăn vì nó không nhìn rõ chữ.
Và khi thấy có những cái biểu hiện bất thường như vậy.
Thì các bậc phụ huynh nên là đưa con đến ngay cái cơ sở.
Khám chữa mắt để được đo thị lực, đo khúc xạ và sẽ có cái tư vấn kịp thời.
Do vậy, việc tạo cho các em môi trường và các hoạt động thể chất cùng bạn bè ở ngoài trời.
Sẽ vừa giúp có thể thư giãn sau giờ học, vừa để mắt giảm bớt thời gian tiếp xúc trực tiếp với ánh sáng xanh.
Từ đó có thể giảm thiểu nguy cơ mắc cận thị.
Để đẩy lùi tật cận thị ở học đường, trẻ em cần được định hướng.
Được cung cấp những kiến thức tối thiểu về các loại bệnh học đường.
Cũng như cách phòng chống về mọi mặt để bảo đảm cho trẻ một sức khỏe tốt nhất cả về thể chất lẫn tinh thần.
Nguyên nhân được cho là chủ yếu dẫn đến mắc các tật khúc xạ hiện nay là do điều kiện làm việc, vui chơi của chúng ta.
Đều phải thường xuyên tiếp xúc trực tiếp với ánh sáng xanh từ các thiết bị điện tử hàng ngày, hàng giờ.
Thêm nữa, chúng ta lại không có thói quen tạo không gian và thời gian cho mắt được nghỉ ngơi.
Dẫn đến việc mắc các tật khúc xạ ở nhiều lứa tuổi khác nhau và gây ra không ít những phiền toái.
Trong cuộc sống thường ngày và nhiều hệ lụy về sau.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, ước tính có khoảng 333 triệu người bị mù hoặc khuyết tật về thị giác.
Gần một nửa trong số đó đang bị tật khúc xạ nhưng chưa được điều trị.
Sở dĩ hiện nay, tật khúc xạ đang được đặc biệt quan tâm vì những tác động của nó tới sức khỏe cộng đồng.
Tật khúc xạ không chỉ gây khó khăn trong học tập và sinh hoạt, mà khi mắc tật khúc xạ nặng.
Không phát hiện và can thiệp kịp thời có thể gây ra các biến chứng như.
Thị, thoái hóa hắc võng mạc, bong võng mạc có thể gây mù lòa.
Tật khúc xạ thì thực ra bây giờ là sẽ có là tật khúc xạ cận thị, tật khúc xạ viễn thị và tật khúc xạ loạn thị.
Ngoài ra mình có thể phối hợp nữa là cận loạn thị hoặc là viễn loạn thị. Đấy là những cái tật khúc xạ thông thường.
Còn một cái vấn đề nữa mình có thể đề cập đến đấy là vấn đề lão thị.
Tức là vấn đề điều tiết giảm theo tuổi và nó sẽ xuất hiện sau tuổi 40.
Trong số các tật khúc xạ phổ biến hiện nay, tật khúc xạ có tỷ lệ người mắc đồng nhất phải kể đến là cận thị.
Do độ tuổi mắc và đối tượng mắc hết sức đa dạng. Theo một nghiên cứu năm 2015 xuất bản trên tạp chí Y khoa về mắt.
Vào năm 2050, khoảng một nửa dân số thế giới, tương đương với 5 tỷ người, có khả năng sẽ mắc bệnh cận thị so với 1,4 tỷ người hiện nay.
Tật khúc xạ phổ biến nhất hiện nay chính là tật khúc xạ cận thị.
Do cái ý thức về sử dụng mắt của bệnh nhân, có thể là do bệnh nhân, cái môi trường sử dụng mắt của bệnh nhân quá tập trung nhìn gần quá là nhiều.
Ít có thời gian ra ngoài trời để mắt có thể nghỉ ngơi điều tiết, đồng thời cái thời gian sử dụng mắt nhìn gần nhiều quá.
Không có quãng nghỉ điều tiết, nghỉ ngơi điều tiết, cho nên là dễ dẫn đến bệnh nhân mắc cái cận thị.
Và cái tỷ lệ này thì thông thường nó sẽ xảy ra ở những cái vùng mà phải.
Học tập nhiều, ví dụ như là thành phố này hoặc là tại các cái trường chuyên và lớp chọn thì các bạn sẽ dễ nhận biết được.
Rằng là cái tỷ lệ các bạn học sinh phải đeo kính, mình chỉ biết là nhìn thấy là đeo kính thôi.
Nó cao hơn rất là nhiều so với các bạn học sinh ở vùng nông thôn.
Với những trẻ dưới 18 tuổi, không có phương pháp nào khác ngoài đeo kính gọng.
Kính tiếp xúc mềm và kính tiếp xúc cứng điều trị vào ban đêm.
Trên 18 tuổi, những người mắc tật khúc xạ sẽ có cơ hội để loại bỏ sự vướng víu của kính.
Với phương pháp phẫu thuật tật khúc xạ bằng tia laser.
Phương pháp laser không chạm hay còn gọi là Smart Surf thì nó khác căn bản với cả ba phương pháp kia.
Ở chỗ là nó là một phẫu thuật không tạo vạt. Còn ba cái phương pháp kia, kể cả SMILE hay Femto LASIK.
Hay là LASIK, nó bản chất nó vẫn là phẫu thuật tạo vạt. Cho nên là khi mà có vấn đề về chấn thương mắt.
Thì đầu tiên nó sẽ chấn thương lên cái vạt giác mạc.
Cho nên là khi mà chấn thương mắt tạo nên vạt giác mạc thì những cái bạn mà chẳng may những bạn thí dụ như là tham gia.
Và công tác các cái ngành đặc trưng như là công an hay là quân đội, các bạn sẽ phải ra thao trường.
Và lúc chấn thương lên mắt đấy thì với ba cái phẫu thuật trên, SMILE, Femto LASIK hoặc LASIK thì đều có nguy cơ là chấn thương lên cái vạt giác mạc đấy.
Và khi phẫu thuật mà khi mà nó xảy ra cái chấn thương đấy thì sẽ phải có cái có thể là sẽ có cái hậu quả là thị lực của bạn ấy giảm sút.
Và sẽ phải có cái can thiệp của bác sĩ phẫu thuật khúc xạ vào để hồi phục lại thị lực cho bạn.
Bệnh nhân nữ 20 tuổi này mắc tật cận thị, nhưng em lại không muốn gắn bó bản thân mình với cặp kính cận vướng víu.
Do đó, em đến khám mắt tại chuyên khoa mắt để được sự tư vấn về phẫu thuật phù hợp với tình trạng bệnh hiện tại của bản thân.
Sau khi được các bác sĩ khám.
Làm những xét nghiệm, kiểm tra cần thiết. Em được xác nhận là đủ điều kiện để thực hiện phẫu thuật laser không chạm, không tạo vạt ngay trong buổi chiều cùng ngày.
Việc em cần làm để bước vào ca phẫu thuật này chỉ là giữ tinh thần thoải mái, sát khuẩn vùng mắt và mặt dưới sự hỗ trợ từ bác sĩ.
Để có thể bảo đảm khi tiến hành phẫu thuật, môi trường mắt của em sẽ được giữ vô khuẩn tối đa.
Chỉ chưa đầy 2 phút cho mỗi mắt, ca phẫu thuật laser không chạm, không tạo vạt của bệnh nhân Huyền.
Đã được hoàn thành.
Bạn bè em thì cũng có người sử dụng cái phương pháp này rồi, mà qua tìm hiểu thì em cũng có tìm hiểu rồi.
Cái phương pháp này thì em chỉ cần mở mắt.

Phẫu thuật xong thì các bạn tuyệt đối không dụi, không sờ vào mắt.
Mình có thể vệ sinh nhẹ nhàng xung quanh vùng mắt nhưng không được cho nước bẩn bắn vào trong mắt.
Mình có thể vệ sinh bình thường, mình có thể rửa mắt nhẹ nhàng.
Nhưng trong cái một tháng đầu thì mình không nên trang điểm quanh vùng mắt.
Và trong 3 tháng đầu tiên thì mình cũng hạn chế trang điểm được đến mức tối đa.
Chỉ trang điểm khi thực sự là cần thiết.
Còn về những cái hoạt động thể thao, có rất là nhiều bạn mổ xong muốn đi vận động thể thao.
Thì riêng môn bơi này, tắm và tắm biển thì là mình phải hạn chế trong 3 tháng đầu tiên.
Thế còn những cái môn vận động đối kháng, ví dụ như là đá bóng này, cầu lông này.
Thì trong một tháng đầu tiên thì các bạn nên hạn chế chơi.
Tốt nhất là không nên chơi, bởi vì là có thể có những cái chấn thương gây tác động.
Và làm những cái tổn thương mình trong mắt vừa mổ xong nó đang liền, nó có thể gây tổn thương lại.
Về chế độ ăn uống.
Thì các bạn nên hạn chế uống rượu bia, các chất kích thích.
Những cái đấy thì hoàn toàn không tốt sau phẫu thuật.
Còn lại mình không cần phải kiêng bất cứ một cái đồ ăn nào cả.
Mình có thể ăn theo sở thích của mình.
Giữa nhiều lựa chọn phẫu thuật tật khúc xạ rất đa dạng như hiện nay.
Mỗi bệnh nhân cần trang bị cho bản thân mình những kiến thức về tật khúc xạ.
Và hiểu tình trạng bệnh lý của mình để có thể đưa ra lựa chọn phù hợp cho bản thân.
Thưa quý vị và các bạn, những kiến thức tư vấn về lựa chọn phương pháp phẫu thuật tật khúc xạ vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình Sống khỏe ngày hôm nay.